Theo điều tra ban đầu, lái xe là Lê Quốc Tuấn, sinh năm 1975, trú tại phường Trường Thi, thành phố Thanh Hóa, đang điều khiển xe ô tô khách biển kiểm soát 60 36B 00179 chạy theo hướng Ninh Bình Nam Định, do vượt ẩu và lấn làn đường đã tông trực diện vào xe ô tô tải biển kiểm soát 26C 01578 do anh Lý Văn Hưng, sinh năm 1983, trú tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La điều khiển đi ngược chiều.
Hậu quả khiến hai xe bị hư hỏng nặng và làm 6 người bị thương.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông của phòng và huyện đã có mặt kịp thời đưa các nạn nhân bị thương đi cấp cứu, đồng thời khẩn trương khám nghiệm hiện trường, phân luồng giao thông, tránh xảy ra ùn tắc kéo dài.